Hội Nông dân Việt Nam cần tiếp tục phát huy tốt hơn nữa vai trò trung tâm và nòng cốt trong phong trào nông dân.
Và công cuộc xây dựng nông thôn mới, tạo điều kiện để nông dân tham gia đóng góp và hưởng lợi nhiều hơn.
Trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 10 năm.
Thực hiện kết luận số 6 của Ban Bí thư về đề án nâng cao vai trò trách nhiệm của Hội Nông dân Việt Nam.
Trong phát triển nông nghiệp, xây dựng nông nghiệp nông thôn mới và xây dựng giai cấp nông dân.
Giai đoạn 2010-2020 và quyết định 673 của Thủ tướng.
Thủ tướng nêu rõ, đối với Hội Nông dân Việt Nam, kết luận số 61 và quyết định số 673 đã tạo luồng sinh khí mới.
Cho hoạt động công tác hội và phong trào nông dân, khẳng định được vai trò vị thế của tổ chức hội trong hệ thống chính trị.
Công tác quản lý, quỹ hỗ trợ nông dân được triển khai hiệu quả.
Tỷ lệ thu hồi vốn rất cao.
Tỷ lệ nợ xấu thấp, chỉ khoảng 0,29%.
Kết quả thực sự rất đáng mừng, là bước tiến bộ của nông nghiệp Việt Nam. Nông nghiệp Việt Nam đã có bước tiến bộ rất đáng mừng. Xuất khẩu nông nghiệp đã đạt năm nay đấy, 2020, trong bối cảnh phức tạp như vậy, nhưng có thể chúng ta đã đạt trên 41 tỷ đô la Mỹ, là một thành công rất lớn, có thể một trong nước đứng đầu khu vực ASEAN về những sản phẩm nông nghiệp. Nhiều thứ mà trước đây chúng ta chưa làm được, bây giờ chúng ta đã chuyển giao thành công, thậm chí đã ứng dụng những tiến bộ kỹ thuật mới trong sản xuất kinh doanh. Nhưng mà kết quả quan trọng nhất mà chúng tôi nói lúc nãy đấy, cái trình độ của người nông dân Việt Nam.
Tuy vậy, Thủ tướng cho rằng vẫn còn một số tồn tại cần khắc phục.
Một số ngành và cấp ủy chính quyền các cấp chưa thực sự quan tâm tạo điều kiện.
Để hội nông dân các cấp tham gia thực hiện các chương trình, đề án phát triển kinh tế xã hội ở nông thôn.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần, chúng ta làm việc thực chất, hiệu quả.
Nhằm mục tiêu nâng cao mức sống cho nông dân, xóa nghèo ở nông thôn, miền núi, đừng làm những thứ không cần thiết.
Là chúng ta tiếp tục xây dựng một lớp nông dân mới có khoa học, công nghệ, nắm chắc kinh tế số.
Không chỉ nắm chắc kinh tế số mà còn đổi mới tư duy.
Thủ tướng yêu cầu các cấp hội nông dân cần tiếp tục xây dựng đội ngũ cán bộ.
Có bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức tốt, có tư duy sáng tạo, nhiệt tình, tâm huyết với công tác của hội.
Sử dụng có hiệu quả các nguồn lực mà Đảng và Nhà nước đã giao cho hội.
Nhất là trong việc khai thác các trung tâm dạy nghề và hỗ trợ nông dân ở các địa phương.
Có trách nhiệm, vận động các thành phần kinh tế đóng góp xây dựng nông nghiệp nông thôn phát triển nhanh, bền vững.